Ngày 15 tháng 6, thí sinh trên cả nước bắt đầu đăng ký dự thi tốt nghiệp trung học phổ thông, kết thúc vào ngày 30 tháng 6.
Đây là kỳ thi quan trọng, vì vậy các thí sinh cần đọc kỹ các nội dung liên quan để tránh rủi ro đáng tiếc.
Thí sinh đang theo học lớp 12 sẽ mua và nộp hồ sơ đăng ký dự thi trực tiếp tại các trường.
Với thí sinh tự do đã tốt nghiệp trung học phổ thông các năm trước sẽ đăng ký nộp hồ sơ tại các điểm do Sở Giáo dục và Đào tạo địa phương quy định.
Năm nay thí sinh chỉ được đăng ký một trong hai tổ hợp khoa tự nhiên, vật lý, hóa học, sinh học hoặc khoa học xã hội, lịch sử, địa lý, giáo dục công dân.
Kỳ thi năm ngoái thí sinh được đăng ký cả hai bài tổ hợp.
Theo quy định, chậm nhất đến ngày 23 tháng 7, thí sinh sẽ được thông báo nếu không đủ điều kiện dự thi.
Các đơn vị liên quan phải trả giấy báo dự thi cho thí sinh chậm nhất ngày 1 tháng 8.
Sau đó, chiều ngày mùng 8 tháng 8, các thí sinh sẽ làm thủ tục tại các điểm thi và thi trong 2 ngày, mùng 9 và mùng 10 tháng 8.
Kết quả kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2020 sẽ được công bố vào ngày 27 tháng 8.
Các trường trung học phổ thông hoàn thành xét công nhận tốt nghiệp sơ bộ chậm nhất vào ngày 30 tháng 8.